Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm vừa có văn bản quyết định kết thúc cách ly y tế.
Đối với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm, để bệnh viện này tiếp tục sứ mệnh trở thành đơn vị hồi sức.
Điều trị chuyên sâu bệnh nhân Covid-19 ở khu vực phía Nam.
Sở Y tế tp hcm chỉ đạo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp.
Và các đơn vị liên quan thuộc sở thường xuyên kiểm tra giám sát y tế.
Công an tp hcm và ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận 5 tiếp tục phối hợp Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Đảm bảo công tác an ninh trực tự và công tác phòng chống dịch covid mười chín sau khi bệnh viện kết thúc thời gian cách ly y tế.
Trước đó, ngày 11 tháng 6, một nhân viên phòng công nghệ thông tin của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Dương tính với SARS-CoV-2 qua điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc từ ngày 11 tháng 6 đến nay.
Phát hiện 104 ca dương tính, gồm 65 người là nhân viên, 12 người là người nhà, 24 người tiếp xúc gần với người nhà.
Một số trường hợp phát hiện qua tầm soát.
Chiều 12 tháng 6, Sở Y tế tp hcm quyết định tạm thời phong tỏa bệnh viện để phòng chống dịch.
sau cách ly bệnh viện bệnh nhiệt đới tp hcm được giao nhiệm vụ là đơn vị điều trị hồi sức chuyên sâu cho bệnh nhân mắc covid mười chín tiến triển nặng
Chí Minh được giao nhiệm vụ là đơn vị điều trị hồi sức chuyên sâu cho bệnh nhân mắc Covid-19 tiến triển nặng.